Lễ trao giải Cánh Diều Vàng 2018 do Hội Điện ảnh Việt Nam tổ chức tại Hà Nội đã thu hút sự quan tâm của đông đảo người yêu điện ảnh cả nước.
Tuy nhiên, ở lần thứ 16 tổ chức này, giải thưởng Cánh Diều Vàng tiếp tục bị nhận xét là chưa phản ánh toàn diện bộ mặt điện ảnh quốc gia.
Có 13 phim tham dự ở hạng mục phim điện ảnh, 16 phim ở hạng mục phim truyền hình, 34 phim tranh giải phim tài liệu.
Nhìn chung, chất lượng giải thưởng Cánh Diều Vàng 2018 không có nhiều đổi mới, các tác phẩm tham dự vẫn chưa tạo nên những nét mới, bước đột phá đối với công chúng và người yêu điện ảnh cả nước.
Thị hiếu khán giả vẫn dành sự tập trung cho hạng mục phim điện ảnh, hạng mục mà một năm về trước vẫn thu hút 38 tác phẩm dự thi.
nhìn chung chất lượng giải thưởng cánh diều vàng hai nghìn mười bảy không có nhiều đổi mới các tác phẩm tham dự vẫn chưa tạo nên những nét mới bước đột phá đối với công chúng và người yêu điện ảnh cả nước
nhìn chung chất lượng giải thưởng cánh diều vàng hai nghìn mười bảy không có nhiều đổi mới các tác phẩm tham dự vẫn chưa tạo nên những nét mới bước đột phá đối với công chúng và người yêu điện ảnh cả nước
Nhìn về tổng thể, các phim điện ảnh đăng ký tham gia năm nay vẫn hạn chế về nhiều mặt. Anh đã làm hỏng bộ đồ của tôi.
4 trên tổng số 13 phim tham dự năm nay là phim remake.
Cánh Diều Vàng 2017 đã phản ánh được phần nào thị trường điện ảnh Việt trong năm 2017 vừa qua.
Cùng với đó, các phim được ra rạp năm nay được đánh giá vẫn thiên về dòng thương mại, phục vụ nhu cầu giải trí của khán giả nhiều hơn là thể loại điện ảnh hàn lâm, mang nhiều triết lý và chiều sâu nghệ thuật. Cái mà yêu cầu tư nhân họ bỏ tiền ra làm phim ấy thì cái yêu cầu đầu tiên của họ là họ phải bảo toàn được vốn của họ. Nếu mà không lãi thì cũng phải hòa. Nên là họ thường chọn những cái đề tài nó mang tính giải trí, nó nhẹ nhàng và nó nhằm tới cái số lượng mà cái người xem đông bây giờ ấy, là cái lứa tuổi khoảng khoảng từ 20 đến 30. Đấy, và nếu mà để chúng ta xem, chúng ta thấy là cái.